Do ảnh hưởng của bão số 3 và vùng áp thấp nhiệt đới nên nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Kon Tum có mưa liên tục.
Làm cho một số tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc giao thông.
Trong đó phải kể đến đường tránh đèo Văn Rơi nối huyện Đắc Tô với huyện Tumorong có 4 điểm sạt lở gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Tại km 181+400 có hàng chục nghìn mét khối đất đá từ trên núi cao đổ xuống đường.
Tạo thành những mỏm đất đá lô nhô. Chính quyền và các ngành chức năng đã cắm biển báo nguy hiểm, chưa thể khắc phục được ngay.
Vì ngoài khối lượng đất đá sạt lở quá lớn, cùng với thời tiết khắc nghiệt, sương mù dày đặc và mưa.
Làm cho việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn, có thể ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng con người.
Hiện tại, muốn đi từ huyện Đắc Tô đến huyện Tu Mơ Rông, bắt buộc người và phương tiện phải đi theo tuyến đường đèo Văn Rơi cũ.
Tuyến đường này vừa hẹp, có độ dốc cao, có nhiều góc cua, hiểm họa tai nạn giao thông có thể xảy ra rất cao.